Tại thành phố Kon Tum, tỉnh ủy Kon Tum tổ chức hội nghị đánh giá kết quả 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị và biểu dương khen thưởng các tập thể cá nhân tiêu biểu.
Điển hình trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm hai nghìn mười chín.
Qua 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang tỉnh Kon Tum đã xây dựng được ý thức tự giác học tập và làm theo Bác.
Xây dựng, duy trì, nhân rộng 343 mô hình gương điển hình tiên tiến học tập và làm theo Bác.
Đến nay toàn tỉnh có 671 tổ chức cơ sở đảng với trên 28.000 đảng viên.
Đảng bộ tỉnh đã phát huy vai trò lãnh đạo toàn diện trên tất cả các lĩnh vực và không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân.
Tổng sản phẩm xã hội của địa phương tăng trưởng khá, bình quân giai đoạn 2016-2018 đạt 8,78% một năm.
Tỉnh ủy Con Tum triển khai thực hiện tốt di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã giúp vai trò lãnh đạo và sức chiến đấu của các tổ chức Đảng được tăng cường.
Mối quan hệ giữa Đảng và nhân dân ngày càng được củng cố.